Thưa quý vị và các bạn, hội chứng hậu COVID-19 đã được đề cập đến nhiều nơi trên thế giới.
Và tại Việt Nam, một số nghiên cứu xuất phát từ thực tế ở nước ta, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy.
Có khoảng 80% bệnh nhân từng nhiễm COVID-19 có ít nhất một triệu chứng kéo dài.
Theo các chuyên gia y tế, đây là những vấn đề rất cần quan tâm trong thời gian tới.
Có hàng nghìn người nhiễm covid 19 sau khi khỏi bệnh lại phải quay trở lại bệnh viện.
Để điều trị các triệu chứng hậu Covid. Tình trạng này ngày càng gia tăng tại nhiều bệnh viện.
Đặc biệt là các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các bác sĩ, các nghiên cứu trên thế giới cho thấy có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu Covid.
Đặc biệt ở những bệnh nhân đã trải qua điều trị ICU.
Bệnh nhân sau nhiễm COVID-19 sau khi đã ra khỏi giai đoạn cấp tính rồi.
Vẫn có thể có những cái triệu chứng tồn tại dai dẳng, ví dụ như là khó thở, mệt mỏi, đau cơ.
Nhiều trường hợp là về nhà vẫn còn phải thở oxy dù là liều thấp.
Sau đó là làm việc không thể thực sự trở lại cái cuộc sống bình thường.
Mức độ gọi là bệnh nhân nói là không khỏe như ngày xưa đấy. Hai nữa là.
Có nhiều một số bệnh nhân thì có những cái thay đổi vị giác, thay đổi khứu giác, thay đổi về cái chất lượng cuộc sống nói chung.
Đáng chú ý, các triệu chứng hậu Covid không chỉ có người lớn tuổi mà còn xảy ra ở nhiều người trẻ.
Thậm chí, người bệnh còn có thể gặp các triệu chứng mà khi mắc bệnh họ lại không gặp phải.
Và một số bệnh nhân thậm chí giai đoạn đầu không có những triệu chứng đó.
Nhưng sau 4 tuần bắt đầu xuất hiện những cái triệu chứng đấy thì chúng tôi vẫn gộp vào đó là hội chứng hậu Covid.
Do vậy nên không phải là giai đoạn này bạn không có những cái vấn đề đó thì có nghĩa là bạn không quan tâm đến hậu Covid.
Hiện các bác sĩ khoa phục hồi chức năng, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đang xây dựng các bộ công cụ để theo dõi được bệnh nhân lâu hơn.
Bởi thực tế có những bệnh nhân cần phải được theo dõi kéo dài đến 6 tháng, thậm chí đến một năm.
Quá trình nghiên cứu này sẽ giúp việc tầm soát sàng lọc những trường hợp có nhu cầu sau khi khỏi covid mười chín.
Cần được tiếp tục can thiệp về mặt y tế kịp thời.